xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin tiếp theo
Nhiều ý kiến có cùng quan điểm, thị trường chưa có dấu hiệu bong bóng.
Vậy chưa bong bóng thì năm 2019 và những năm tới thị trường có ổn không?
Có khả năng tăng trưởng tốt như giai đoạn 2016 2017 hay không.
Những rủi ro nào đang tiềm ẩn?
Dẫn đến cái khả năng khủng hoảng. Hiện nay chưa có bất kỳ một cái dấu hiệu gì về chuyện này. Hay nói cách khác là tiềm năng của thị trường bất động sản Việt Nam vẫn còn đang ở lưng chừng dốc đi lên, chứ chưa hề có bất kỳ một cái dấu hiệu gì về chuyện là có triệu chứng là bão hòa hay đi xuống.
Tại diễn đàn đầu tư bất động sản 2019 vừa được tổ chức tại Hà Nội, các chuyên gia, nhà quản lý và doanh nghiệp đã điểm mặt một góc rủi ro của thị trường, đó là đất nền, hay còn được biết đến là các dự án phân lô, bán nền.
Đây là câu chuyện mà nhiều năm trước các nhà quản lý đã từng có ý định cấm hẳn vì sự nhiễu loạn, rủi ro.
Mà nhiều nhà đầu tư đã phải gánh chịu.
Nhưng rồi vài năm gần đây, mô hình dự án phân lô, bán nền lại nở rộ, đặc biệt là tại các thị trường mới nổi, các tỉnh thành đang tập trung phát triển đô thị, đặc biệt là các tỉnh thành ven biển đang phát triển mạnh về du lịch.
Thị trường bất động sản du lịch đang phát triển mạnh, thay thế cho các thị trường nhà ở ở các thành phố lớn.
Người dân cũng có khuynh hướng đầu tư vào đây do cái nhu cầu chính đáng của mình là có tiền rồi muốn đầu tư, vừa sinh lời vừa giữ được tài sản.
Đầu tư vào đâu là một lựa chọn hết sức cẩn thận.
Và lời khuyên của tôi là tránh hết sức mua các sản phẩm đất nền tại các dự án nhỏ lẻ, các dự án mà chưa có cơ sở pháp lý rõ ràng hoặc mua lại của người dân rất nguy hiểm.
Cái này chúng ta có mấy kỳ là có những bài học lớn rồi.
Báo cáo tổng hợp từ Hội môi giới bất động sản Việt Nam cho thấy.
Hiện các dự án đất nền đang được triển khai.
Mạnh mẽ, nhất là tại các địa phương có tiềm năng du lịch biển lớn.
Sản phẩm chủ đạo là nhà đất và đất nền.
Chỉ tính riêng năm 2018, lượng cung ứng mới tại các tỉnh ước đạt 100.000 sản phẩm.
Tỷ lệ hấp thụ bình quân lên tới 60% với mỗi đợt trào bán.
Hội môi giới đưa ra nhận định giá đất nền có thể tăng thêm từ 10 đến 15% trong năm 2019.
Theo quy định, đất nền chỉ được bán ở những dự án quy mô nhất định.
Các tuyến đường chính, điểm nhấn, trung tâm không được phép bán đất nền.
Mà phải xây thành nhà mới được bán.
Thế nhưng nhiều khu vực đất vườn, đất nông nghiệp bị xẻ thịt phân lô.
Đất bãi biển cũng bị phân lô để bán.
Mặc dù đã có quy định phạm vi 100 mét từ bãi biển trở vào không được xây dựng.
Câu chuyện đất nền, lúc này là lúc chúng ta nên quay trở lại năm 2004 cấm chia lô bán nền. Có như vậy thì mới giải quyết được vấn đề. Là vì sao? Là vì cái việc một nhà đầu tư nhận đất xong chỉ có một cái là khoanh.
Ra mấy cái nền xong rồi bán thì nó đi ngược lại với lại cái là ở đây yêu cầu anh là phải đầu tư vào để sinh lợi từ đầu tư.
Nó ngược lại với lại một cái cách đầu tư chuyên nghiệp.
Đầu tư chuyên nghiệp là anh phải đưa vào đây anh đầu tư.
Đất thì không phải là một cái bất động sản mà chúng ta khuyến khích.
Đất thô không phải là bất động sản mà chúng ta khuyến khích.
Mà chúng ta khuyến khích cái việc đầu tư trên đất.
Các chuyên gia cho rằng.
Nên kiểm soát các khoản vay về đầu tư vào đất nền vì các tranh chấp về pháp lý.
Ngoài ra, việc giao dịch này không có lợi ích cho nền kinh tế mà thậm chí còn gây tác động xấu.
Khi mà nói về món đầu tư có nghĩa là phải nói đến việc sinh lời.
Phải nói đến việc là tạo ra dòng tiền luân chuyển.
Và đó cũng là vấn đề vì sao cái đất nền nó mang cái tính tương đối rủi ro.
Mặc dù là nó có một số cơ hội cho những cái nhà đầu tư lướt sóng.
Có được một số lợi nhuận.
Nhưng cuối cùng của tất cả.
Các vấn đề thì những nhà đầu tư cuối cùng là những nhà đầu tư sẽ chịu hậu quả.
Nhiều chuyên gia đã lên tiếng cảnh báo.
Cần nhìn nhận rõ ràng đất nền không phải một kênh đầu tư mang tính bền vững.
Mà đơn thuần là đầu tư lướt sóng và tiềm ẩn nhiều rủi ro.
Như tồn đọng vốn hay mua phải đất không rõ ràng về pháp lý, nguồn gốc.
Một số dự án sau khi phân lô bán nền và bán cho khách hàng.
Thì bỏ hoang không đầu tư hạ tầng hoặc điều chỉnh quy hoạch.
Không phải là cẩn thận nữa.
Mà nên lúc này nên quay lại là cấm chia lô bán nền đi.
Bởi vì đang bị rất nhiều dự án ma lợi dụng.
Ngay dự án thật thì cũng không có ý nghĩa gì với thị trường bất động sản cả.
Bởi vì anh chả đầu tư cái gì cả.
Mới đây, dự án khu dân cư Alibaba ở thị xã Phú Mỹ, Bà Rịa Vũng Tàu.
Bị cơ quan chức năng thực hiện cưỡng chế.
Buộc thực hiện các biện pháp khắc phục hậu quả.
tại khu đất rộng hai mươi bốn năm trăm linh m hai
Chủ đầu tư đã tự ý thay đổi hiện trạng và mục đích sử dụng đất.
Từ đất nông nghiệp sang đất phi nông nghiệp mà không được các cơ quan có thẩm quyền cấp phép.
Khiến người ta không khỏi giật mình.
Đó là ngay quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh có tới 9 dự án ma trên địa bàn.
Có dấu hiệu huy động vốn, quảng cáo, giao bán đất nền không hợp pháp trên mạng xã hội.
Chính quyền địa phương đã phải lên tiếng cảnh báo.
Rủi ro đến với nhà đầu tư không chỉ ở những dự án phân lô bán nền.
Tính pháp lý không rõ ràng.
Bất động sản du lịch, nghỉ dưỡng, phân khúc được xem là hấp dẫn nhất thời điểm hiện tại.
Cũng có những yếu tố rủi ro nhất định.
Câu chuyện pháp lý về sản phẩm bất động sản du lịch nghỉ dưỡng.
Du lịch với những hạn chế về thời gian sở hữu vẫn chưa được giải quyết rứt điểm là một nhược điểm lớn.
Mới đây, thành phố Đà Nẵng đã ra quyết định thu hồi các sổ đỏ đã cấp.
Rủi ro về chính sách khiến cho sức tiêu thụ condotel và biệt thự biển trong thời gian qua có xu hướng giảm.
Hàng loạt câu chuyện pháp lý kèm theo, ai là người bồi thường cho việc cấp giấy chứng nhận sai rồi thu hồi lại.
Thành ra là đây là những cái biểu hiện rất nguy hiểm.
Cho phát triển của thị trường bất động sản du lịch nghỉ dưỡng.
Không phải chuyện đùa đâu. Đây không phải là chuyện đùa.
Không phải là nay chúng ta tranh luận vì quyền của bộ này, quyền của bộ kia mà chúng ta đưa ra một cơ chế eo hẹp lại.
Thì chắc chắn là chúng ta sẽ là những người chịu trách nhiệm trước toàn dân.
Về câu chuyện chúng ta đang làm chuyện bóp chết thị trường bất động sản du lịch.
Trong năm 2018 và quý 1 năm 2019.
Thì thị trường bất động sản du lịch nghỉ dưỡng thì có phần theo dõi chúng tôi.
Là cái phần chững lại.
Cái lượng giao dịch thành công thấp hơn.
Giá bán thì so với năm 2017 là giảm khoảng 5%.
Về cái nguồn cung của năm 2018 đối với căn hộ du lịch nghỉ dưỡng như căn hộ Condotel.
Thì được khoảng 8.000 căn hộ được mở bán ra.
Tập trung chủ yếu tại 12 cái tỉnh thành trọng tâm phát triển du lịch.
Không phải ở đâu cũng có thể làm được du lịch.
Và cùng phát triển được cái.
Bất động sản nghỉ dưỡng, bởi vì rằng.
Bất động sản nghỉ dưỡng nó phải hội tụ có rất nhiều các yếu tố để chúng ta mới hình thành lên được.
Còn nếu như ở những cái khu vực mà nó không mang tính chất cái giá trị.
Hoặc là những nhà đầu tư mà không có đủ cái tiềm lực để phát triển.
Thì tôi nghĩ rằng nó rất khó.
Như vậy rủi ro còn đến từ việc không chọn lựa được các dự án có ưu thế về địa điểm, vị trí.
Từ việc không tìm được chủ đầu tư có năng lực về đầu tư.
Quản lý vận hành dự án sau đầu tư.
Đã không ít nhà đầu tư khóc sở mếu sở.
Vì tin vào những cam kết lợi nhuận 10%, 15% của chủ đầu tư.
Tại sao bất động sản du lịch nghỉ dưỡng được chú ý?
Trong khi những yếu tố pháp lý còn chưa thực sự làm an lòng nhà đầu tư?
Có thể dùng phép loại trừ để diễn giải xu hướng này.
Trung cư tại thành phố Hồ Chí Minh đang thiếu nguồn cung do số dự án chờ rà soát rất lớn.
Trung cư tại Hà Nội biến động về giá rất ít.
Phân khúc đất nền tại nội đô các thành phố lớn đã ở mức cao.
Không phải nhà đầu tư nào cũng có thể với tới.
Đất nền vùng ven và các tỉnh thì rủi ro đang hiện hữu.
Bởi vậy, với các nhà đầu tư và các doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực bất động sản.
Và các nhà đầu tư, bất động sản du lịch nghỉ dưỡng thực sự đáng để quan tâm.
Năm 16, 17, 18, 3 năm thôi nhá. Chúng ta thu hút được khách du lịch quốc tế gấp đôi.
So với số khách du lịch quốc tế mà chúng ta đã thu hút 55 năm trước đó.
Nửa thế kỷ trước.
Cái này là gì?
Khách du lịch quốc tế vào chúng ta, các anh chị ạ, là bùng nổ một cách đáng kinh ngạc.
Và vượt qua mọi dự đoán của chúng ta.
Các anh chị ạ, vượt qua mọi dự đoán.
Thế thì làm thế nào mà dự đoán được hết năm
19 thì báo cáo với anh chị cũng số liệu Tổng cục Du lịch vừa mới nêu xong.
Chỉ có 5 tháng thôi là đã 7,3 triệu khách du lịch quốc tế đến Việt Nam rồi.
May thay là chúng ta.
Lại có cái định hướng là phát triển ngành du lịch trở thành một ngành kinh tế mũi nhọn.
Mà thể hiện cụ thể ở các cái mục tiêu cũng như các giải pháp trong nghị quyết 11 của Bộ Chính trị năm 2000.
Và chúng ta có những bờ biển dài rất đẹp, đặc biệt là từ miền Trung trở vào đến miền Nam.
Với lại là hơn 300 ngày nắng trong năm, bờ biển dài cát trắng, nước ấm.
Thế thì phát triển du lịch.
Niên thành một cái việc tất yếu.
Phát triển du lịch thì trong đó là cái hạ tầng lớn như là sân bay, đường xá thì nhà nước làm rồi.
Và thậm chí tư nhân cũng tham gia vào làm sân bay như Vân Đồn hay là đường cao tốc chạy từ Hạ Long đi Vân Đồn.
Còn lại thì cái hạ tầng các cái cơ sở nghỉ dưỡng ấy thì phải nói là tôi nhìn vào đây ấy là gần như là không thấy công ty du lịch nào làm.
Toàn doanh nghiệp bất động sản làm du lịch.
Tiềm năng về phát triển du lịch của Việt Nam đang rất lớn, tạo cơ hội rộng mở chưa từng có cho bất động sản du lịch nghỉ dưỡng.
Để tạo ra xu thế phát triển, phun trồng để tiềm năng, cơ hội thị trường thành trái ngọt, cần có những định hướng, chính sách cụ thể cho bất động sản du lịch nghỉ dưỡng.
Có như vậy, các nhà đầu tư, người dân mới có sự tin tưởng để cùng đầu tư, cùng cam kết, cùng đi trên một chặng đường dài.
Bởi không như đầu tư đất nền hay trung cư để lướt sóng.
Đầu tư vào sản phẩm bất động sản du lịch, nghỉ dưỡng cần có thời gian.
Để mà có được một cái ngành bất động sản nghỉ dưỡng nó gia tăng một cách vượt trội và mang tính lành mạnh, mang đúng nghĩa của bất động sản nghỉ dưỡng thì cũng cần sự chung tay của tất cả các nhà đầu tư cùng đầu tư trên thị trường để tạo ra một cái thị trường phát triển bền vững và vững mạnh.
Câu hỏi đặt ra là các chủ đầu tư thực hiện cam kết có dễ hay không?
Đây là câu chuyện thể hiện tính khác biệt của các chủ đầu tư.
Nếu như chủ đầu tư có được khả năng vận hành và khai thác kinh doanh tự thân, bản thân chủ đầu tư có khả năng tự khai thác kinh doanh, tự chủ trong việc kinh doanh, tạo ra nguồn khách, thì việc thực hiện cam kết không quá khó.
nếu như chủ đầu tư có được khả năng vận hành và khai thác kinh doanh tự thân bản thân chủ đầu tư có khả năng tự khai thác kinh doanh tạo ra nguồn khách thì việc thực hiện cam kết không quá khó